Mới đây, vụ việc người mẫu Ngọc Trinh bị bắt tạm giam vì tội gây rối trật tự công cộng.
Nhận được sự đồng tình từ dư luận.
Các ý kiến cho rằng không chỉ riêng nhân vật này mà những người nổi tiếng có sức ảnh hưởng.
Nếu vi phạm pháp luật cần được nghiêm trị để tăng tính răng đe.
Vừa qua, Công an tp Hcm đã tạm giam bị can Trần Thị Ngọc Trinh, sinh năm 1990.
hay còn gọi là người mẫu Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Liên quan đến vụ án, Công an tp Hcm cũng tạm giam Trần Xuân Đông, sinh năm 1990.
Về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây rối trật tự công cộng.
Dư luận bày tỏ sự đồng tình trước quyết định này bởi Ngọc Trinh là một người mẫu.
Được nhiều người theo dõi trên mạng xã hội nhưng lại điều khiển xe mô tô lạng lách.
Chạy xe với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ.
Nằm quỳ gối trên yên xe.
Một cái tác động xã hội liên quan là lại có biên tập và dùng những cái hình ảnh này.
Để đưa lên mạng xã hội và để cho rất nhiều cư dân trên cộng đồng mạng là đã vào trong đó.
Để có những cái dữ hiệu là biểu hiện là câu like, câu view trong đó.
Là cái việc này không riêng gì ảnh hưởng trực tiếp đến bị can Ngọc Trinh.
Mà việc này cũng chỉ là một cái bài học cảnh tỉnh cho những các bạn trẻ.
Và những người tham gia trên cộng đồng mạng để hiểu được rằng.
Là những hành vi vi phạm pháp luật thì sẽ bị xử lý.
Cái thứ hai là những cái mà giá trị ảo do cộng đồng mạng đem lại.
Nhưng thực tế cái hậu quả sẽ là thật.
Thời gian qua, nhiều nghệ sĩ người nổi tiếng có những hoạt động quảng cáo trá hình.
Như hàng loạt nghệ sĩ đăng thông tin về những đồng tiền ảo, đăng địa chỉ bói toán tử vi.
Và những nghệ sĩ tiếp tay cho việc quảng cáo hàng kém chất lượng, thực phẩm chức năng.
Nhưng quảng cáo là thuốc trị bệnh khiến nhiều người bức xúc.
Điển hình tại thành phố Hồ Chí Minh, nhân vật Phan Công Khanh.
Với loạt video khoe mẽ lối sống thời thượng cạnh dàn siêu xe.
Đã thu hút một lượng lớn người theo dõi, mục đích để gây dựng lòng tin.
Của những người sở hữu siêu xe đến ký gửi.
Khanh cùng đồng phạm đã cầm cố tài sản trái phép và thu lợi bất chính.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Phan Công Khanh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người của công chúng đóng vai trò rất quan trọng trong cái việc tác động đến ý thức và thái độ của công chúng.
Họ trở thành nguồn cảm hứng và hình mẫu cho các fan hâm mộ.
Đặc biệt là với những sự quan tâm và chú ý của công chúng đối với họ.
Có thể tác động trực tiếp đến tầm ảnh hưởng của họ.
Tuy nhiên, cái việc trở thành một hiện thân của sự thành công, nổi tiếng và sắc đẹp.
cũng đối với các phan công khanh
Cái sự gia tăng xu hướng khao khát và quảng cáo các sản phẩm.
Hứa hẹn sẽ khiến người theo dõi thích họ hơn.
Do đó, người của công chúng thì cần phải cẩn trọng và có trách nhiệm trong việc giữ gìn, giữ vững cái uy tín của mình.
Và tránh các hành động và quyết định sai lầm có thể gây tổn hại cho họ và cho các fan hâm mộ của mình.
Tài khoản Facebook Trần Thị Ngọc Trinh có hơn 3 triệu người theo dõi.
Thu hút 5.900 lượt tương tác, 438 lượt bình luận.

Tài khoản fanpage Facebook Ngọc Trinh có 5,9 triệu người theo dõi.
Đăng tải video thể hiện người này lái xe phân khối lớn và bị tai nạn chấn thương ở chân.
Nhận 2,7 triệu lượt thích.
Theo cơ quan điều tra, việc đăng tải phát tán nội dung trên đã làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Và an toàn xã hội, ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Đặc biệt đây là tài khoản mạng xã hội được hàng triệu người theo dõi.
Mở rộng điều tra, Công an tp Hcm xác định Trần Xuân Đông giữ biết giấy chứng nhận đăng ký xe BMW.
Biển kiểm soát 59A3 11588 là giả, nhưng vì thấy mô tô có giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng.
Ngoài ra, phòng cảnh sát giao thông tp hcm đang tạm giữ chiếc Ducati mà Ngọc Trinh điều khiển.
Qua khu vực cầu Ba Son, phường Bến Nghé, quận 1 và làm rõ các sai phạm liên quan.